Thưa quý vị, những ngày vừa qua, mưa lớn đã gây ra lũ quét, sạt lở đất nghiêm trọng tại nhiều tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đã có hơn chục người thương vong, hàng trăm ngôi nhà bị hư hỏng, nhiều tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc giao thông tại Lai Châu, Yên Bái và Sơn La.
Tại Lai Châu, từ ngày 4 tháng 8 đến nay, trên địa bàn tỉnh có mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và dông gây ra lũ quét sạt lở đất tại nhiều huyện trong tỉnh, làm 4 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Tại các huyện Sìn Hồ, Phong Thổ, Nậm Nhùn và Mường Tè, hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở xuống các tuyến đường, làm lún nứt, gây ách tắc giao thông, ảnh hưởng tới nhà cửa của 50 hộ dân.
Báo cáo từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Đến 17 h ngày 6 tháng 8, mưa lớn gây sạt lở đất đá làm hai cháu nhỏ thiệt mạng ở xã Khao Mang, một người nghi mất tích ở xã Hồ Bốn, 34 nhà bị hư hỏng, trôi sập hoàn toàn.
Do ảnh hưởng của mưa lớn, quốc lộ 32, đoạn từ km 324+400 đến km 329, đoạn đi qua địa phận xã Khao Mang, Hồ 4, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, có gần 100 điểm sạt lở, trong đó có 3 vị trí mất đường, mỗi vị trí dài khoảng 100 mét.
Còn trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Do mưa to kéo dài đã làm sạt lở đất đá, nước lũ, khiến một người dân tại xã Triềng Lao, huyện Mường La bị cuốn trôi, 8 nhà dân bị đổ sập hoàn toàn, 28 hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Mưa to đã khiến sạt tắc quốc lộ 279D tại 5 điểm, một số tuyến đường liên tỉnh liên xã bị sạt lở 19 điểm, một ngầm tràn bị hư hỏng, hai cầu treo bị ảnh hưởng, hơn 30 ha lúa hoa màu bị vùi lấp cuốn trôi, khoảng 1.400 mét kênh mương bị hư hỏng vùi lấp.
Một công trình nước sinh hoạt bị ảnh hưởng, gãy đổ 3 cột điện. Lũ cuốn trôi 70 mét kè đất đá.
Liên quan đến vụ ba người trong một gia đình mất tích trên vùng biển Hải Phòng, đến chiều ngày 6 tháng 8, người dân đã phát hiện được một thi thể, được xác định là một trong ba người trên mất tích.
Một thông tin khác cũng liên quan đến thiệt hại do mưa lũ và sạt lở.
Hộ ở các tỉnh khu vực Tây Bắc bị mất điện, sự cố do ảnh hưởng của mưa rông, sạt lở.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc vẫn đang nỗ lực để cấp điện trở lại cho những địa bàn này.
Bên cạnh đó, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết, diễn biến mưa lũ, sạt lở đất ở Tây Nguyên Nam Bộ và một số tỉnh phía Bắc những ngày gần đây đã ảnh hưởng đến vận hành nguồn và lưới điện.
Do mưa lũ trên cả ba miền, lưu lượng nước đổ về các hồ tăng cao đã bổ sung lượng nước đáng kể về các hồ thủy điện.
Theo diễn biến thủy văn thực tế, Trung tâm Điều hộ Hệ thống Điện Quốc gia đã vận hành tăng cao thủy điện, một số hồ thủy điện phải xả tràn.
Ở thời điểm 8 giờ sáng nay ngày 7 tháng 8, một số hồ thủy điện phải thực hiện xả tràn để điều tiết như Lai Châu, Huội Quảng, Trung Sơn, Khe Bố, Sông Ba Hạ, An Khê, Serekop 3, Buôn Cốp.
Trung tâm điều hộ hệ thống điện quốc gia đã đề nghị các đơn vị phát điện trong hệ thống tuân thủ nghiêm các mệnh lệnh điều độ để đảm bảo vận hành an toàn hệ thống điện.
Trong bối cảnh mưa lũ diễn ra ở nhiều khu vực.
Trước tình trạng sạt lở, sụt lún ở nhiều nơi, đặc biệt là tại các công trình hồ đập, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Đắk Nông công bố tình huống khẩn cấp.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin những ngày qua, tại Đắk Nông liên tiếp xảy ra tình trạng sạt lở đất, đặc biệt hồ thủy lợi Đắk Nơ Tinh, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long.
Đường Hồ Chí Minh đoạn qua thành phố Gia.
Nghĩa, khu vực Bon Bukarak và Bon Buprang, xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức xuất hiện các vết nứt và sạt trượt kéo dài.
Trước tình hình cấp bách hiện nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị tỉnh Đắk Nông hạ tải khu vực này.
Xả nhanh lượng nước hiện có trong lòng hồ để đảm bảo an toàn cho hồ chứa và người dân sinh sống phía dưới hạ lưu.
Tính chung 7 tháng qua, xuất siêu của cả nước đạt gần 16.
Tăng hơn 12 lần so với cùng kỳ năm trước.
Đây là điểm sáng đáng ghi nhận trong bức tranh kinh tế từ đầu năm đến nay.
Qua đó giúp ổn định kinh tế vĩ mô, hỗ trợ cán cân thanh toán quốc tế và ổn định tỷ giá.
Từ đầu năm đến nay, Việt Nam có 4 nhóm hàng nông sản xuất khẩu đạt giá trị cao tới hơn 10,5 tỷ usd.
Và tăng trưởng tới gần 27% so với cùng kỳ.
Đó là rau quả, hạt điều, cà phê và đặc biệt là gạo.
Ở các nhóm hàng này, Việt Nam hầu hết.
Đã chủ động được nguồn nguyên liệu trong nước mà không cần nhập khẩu.
Nên đã đóng góp đáng kể vào con số xuất siêu trong 7 tháng qua.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng đã chú trọng nhiều hơn tới việc khai thác thị trường nội địa.
Nhất là khi xuất khẩu đang gặp khó.
Ngược lại, người tiêu dùng trong nước cũng đang đón nhận tích cực hơn đối với hàng Việt.
Do đó nhu cầu nhập khẩu hàng tiêu dùng cũng giảm bớt, chủ yếu tập trung vào nguyên liệu cho sản xuất.
Giá gạo tăng liên tục.
Nhiều doanh nghiệp lo ngại giá ảo nên không dám chốt hợp đồng mua bán vì sợ thua lỗ.
Sáng ngày 7 tháng 8, một số thương nhân kinh doanh gạo, giá gạo nguyên liệu.
Tại đồng bằng sông Cửu Long đầu tuần tương đương cuối tuần trước.
Và kỳ vọng giữ được ổn định để các bên yên tâm giao dịch.
theo đó giá gạo ir năm mươi nghìn bốn trăm linh bốn ở mức mười ba chín trăm linh đến mười bốn đồng một kg

Giá gạo ir 5451 từ 14.100 đồng đến 14.200 đồng một kg.
Gạo om mười tám và dt 8 từ 14.400 đến 14.500 đồng một kg.
Cao hơn tháng trước khoảng 2 đồng một kg.
Theo các doanh nghiệp, từ khi Ấn Độ cấm xuất khẩu gạo.
Giá gạo trong nước ngày nào cũng tăng, có hiện tượng giá ảo.
Hiện tại doanh nghiệp rất thận trọng với các hợp đồng mới vì rủi ro về giá rất lớn.
Theo Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tính đến tuần đầu tiên của tháng 8 năm 2023.
Đã có 12 tỉnh thành gồm Đà Nẵng, Đồng Tháp, Thái Bình, Hà Nam, Hà Tĩnh.
Thừa Thiên Huế, Cà Mau, Quảng Bình, Hậu Giang, Hà Giang, Lai Châu và Tuyên Quang.
Ký thỏa thuận với địa phương của Hàn Quốc để đưa lao động thời vụ đi làm việc tại Hàn Quốc.
Để tham gia và tìm hiểu về chương trình.
Người lao động chỉ liên hệ với Sở Lao động Thương binh và Xã hội địa phương nơi cư trú.
Và không đăng ký tham gia với bất kỳ tổ chức cá nhân môi giới.
Điều kiện lao động tham gia chương trình gồm tuổi từ 30.
Đến 50 là công dân cư trú dài hạn tại địa phương.
Có năng lực hành vi dân sự đầy đủ, không có tiền án.
Và không thuộc diện cấm không được xuất cảnh, tạm hoãn xuất cảnh theo quy định của pháp luật.
Có đủ sức khỏe để đi làm việc ở nước ngoài.
Đang làm việc trong lĩnh vực ngành nông nghiệp, ngư nghiệp.
Lao động tham gia chương trình này sẽ được trả lương theo mức lương tối thiểu quy định hàng năm của Hàn Quốc năm 2021.
Mức lương là 2.010.580 won Hàn Quốc một tháng.
Tương đương khoảng 36 triệu 600 ngàn đồng.
Chưa kể tiền làm thêm giờ, làm vào các ngày nghỉ theo luật lao động của Hàn Quốc.
Đoàn kiểm tra của Bộ Công Thương sẽ kiểm tra 4 thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu năm 2023.
Về điều kiện kinh doanh, hệ thống phân phối, mua bán xăng dầu.
Bốn doanh nghiệp bị kiểm tra việc chấp hành quy định về điều kiện kinh doanh.
Hệ thống phân phối mua bán xăng dầu theo hệ thống phân phối.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch xuyên Việt Oi.
Trưng, phường 8, quận 3, tp hcm, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Hưng Phát, số 73 Lê Lợi.
Phường Hải Đình, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Công ty cổ phần tập đoàn Thiên Minh Đức, số 287 Ngô Đức Kế.
Quận Vinh Tân, tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà số một trăm.
Khu 6 thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Ngoài ra, các thương nhân đầu mối sẽ bị kiểm tra việc duy trì các điều kiện.
Về kinh doanh xăng dầu, quy định tại Nghị định 83 về kinh doanh xăng dầu.
Nghị định 08 về điều kiện đầu tư kinh doanh.
Nghị định 95 sửa đổi bổ sung Nghị định số 83.
Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Đỗ Thị Yến Ly.
Chú xã Mỹ Hảo, tỉnh Hưng Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Vào khoảng tháng 4 năm 2022, Đỗ Thị Yến Ly, một tài xế xe Grab.
Để tiếp cận gia đình người này, Ly đã lấy giấy tờ tên giả Đỗ Yến Nhi.
Nói dối đang sở hữu một công ty xe khách.
Đến tháng 9 năm 2022, Ly bất ngờ thông báo đã có thai và người này tổ chức đám cưới.
Lúc này Ly đã thuê người đóng giả cha mẹ và họ hàng nhà gái với số tiền 100 triệu đồng.
Trong thời gian sinh sống cùng với gia đình.
Nạn nhân, Ly nhiều lần đưa các thông tin gian dối, dựng chuyện và đang cần thêm tiền mua xe.
Hoặc được bố mẹ mua cho căn nhà giá 9 tỷ đồng ở địa chỉ số 5 Đồng Chí 5.
Thành phố Đà Nẵng và cần tiền mua lô đất bên cạnh.
Nhưng thực tế, nhà này do Ly thuê với giá 9 triệu đồng một tháng.
Tin tưởng vì vỏ bọc mang tên Đỗ Yến Nhi quá hoàn hảo.
Gia đình nạn nhân đã nhiều lần cho Ly vay mượn tiền với tổng số tiền lên đến 2 tỷ 400 triệu đồng.
Công an thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương vừa phát hiện triệt xóa điểm mua bán thuốc lá lậu quy mô lớn.
Thu giữ hơn 15 bao thuốc lá điếu nhập lậu và nhiều tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Dị An đã tạm giữ hình sự đối tượng Võ Đức Quốc Trung.
Chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, hiện tạm trú thành phố Thủ Đức về hành vi buôn bán hàng cấm.
Và đối tượng Phạm Nhật Trường, chú tỉnh Hậu Giang.
Nơi ở hiện tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó ngày 2 tháng 8, khi Trung đang điều khiển xe ô tô chở trên 3.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Và không có chứng tử hóa đơn đi giao cho khách thì bị lực lượng công an thành phố Dị An kiểm tra, phát hiện bắt giữ.
Tiến hành khám xét nơi ở của Trung, công an thành phố Dị An tiếp tục phát hiện.
Thu giữ 4 bao thuốc lá điếu nội không có chứng tử hóa đơn và 11.680 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Cùng ngày, một tổ công tác khác của công an thành phố Dị An phát hiện.
Trường đang điều khiển xe ô tô vận chuyển gần 3 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Được biết, Trường trở thuê thuốc lá trên từ tỉnh Long An giao cho Trung.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chỉ cần tham gia vào một trong 11 gói đầu tư của hệ thống để hưởng lãi suất từ 1,2% đến 1,7% một ngày.
Với mức lãi suất này, nhà đầu tư có thể thu hồi được 100% vốn.
Chỉ trong khoảng 3 tháng, tùy theo gói VIP đã tham gia.
Ngoài ra, nếu muốn kiếm thêm nhiều tiền hơn.
Nhà đầu tư cần phát triển hội nhóm, hệ thống bằng cách giới thiệu thêm người tham gia.
Để từ đó có thể nhận hoa hồng từ giao dịch của người được giới thiệu.
Đây chính là lời hứa hẹn trong việc đầu tư kinh doanh vận tải biển.
Của các đối tượng lừa đảo trong thời gian gần đây.
Với thủ đoạn tinh vi, nhiều người đã mắc bẫy và mất số tiền lớn.
Vậy chiêu thức, thủ đoạn của những đối tượng này là gì?
Mời quý vị cùng theo dõi trong chuyên mục Cảnh giác ngày hôm nay.
Vài tuần nay, anh Quách Quang Linh, 29 tuổi, tại Hà Nội.
Thường nhận được những tin nhắn từ các cô gái trẻ với nội dung.
Đã mất một số tiền lớn khi đầu tư theo lời anh vào ứng dụng WH Shipping.
Điều đáng nói, anh Linh không hề biết những người này là ai.
Sau khi tìm hiểu, anh Linh biết rằng mình bị mạo danh để đi lừa đảo.
Nhiều nạn nhân bị lừa với số tiền lên tới cả trăm triệu đồng. Các thông tin các thứ đều là sử dụng các hình ảnh của mình và thông tin công việc rồi địa chỉ các thứ đều là sử dụng hết tất cả là của mình. Khi mà tạo cái lòng tin với cả.
Nạn nhân ấy thì là chúng nó sẽ kêu gọi những người thân, những người bạn bè vào để mà kiểu như là kiếm được tiền. Theo mình tìm hiểu qua một cái bạn đấy thì là.

thì là chúng nó sẽ kêu gọi những người thân những người bạn bé vào để kiếm được tiền
theo mình tìm hiểu qua một cái bạn đấy
Tiền lớn để đầu tư và mất trắng. Nắm được tình hình các vụ lừa đảo.

Các đối tượng gửi lời mời kết bạn qua mạng xã hội, mạng internet hoặc thậm chí qua điện thoại.

Những cái thông tin rất là hấp dẫn.
Lại đúng cái tâm lý, cái nhu cầu của họ thì họ đã tham gia vào cái đó.
Từ tham gia ban đầu thì đối tượng khai thác sâu về các thông tin cá nhân.
Các đối tượng dẫn dắt tiếp theo vào những hoạt động khác.
Như là đầu tư làm ăn, vay vốn hoặc là trong giải quyết vấn đề nợ nần.
Hoặc là cái gì đó, nó kết hợp rất nhiều yếu tố vào.
Ngoài WH Shipping, nhiều ứng dụng đã được lập ra với mục đích kêu gọi đầu tư.
Các ứng dụng này có chung đặc điểm là chỉ tồn tại khoảng 10 đến 15 ngày.
Sau khi nhận được tiền của các nạn nhân, ứng dụng sẽ bị xóa.
Nạn nhân không thể tìm được đối tượng để đòi lại tiền.
Bởi tất cả các giao dịch chỉ qua mạng xã hội.
Trường hợp mà công ty không có đầy đủ các chức năng, không có đầy đủ giấy phép.
Mà huy động vốn sai quy định.
Sai quy định thì trong trường hợp này có thể bị xử lý.
Theo quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự đối với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tùy theo giá trị của số tiền, giá trị tài sản bị chiếm đoạt.
Mà các cái đối tượng liên quan.
Có thể bị xử phạt từ 12, 20 năm hoặc tù chung thân.
Tình trạng lừa đảo trực tuyến ngày càng gia tăng.
Với nhiều hình thức mới mẻ và tinh vi.
Để tránh những rủi ro không đáng có.
Cơ quan chức năng cũng đưa ra khuyến cáo người dân.
Không tham gia vào các hoạt động có dấu hiệu kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp trái phép.
Để hạn chế tối đa thiệt hại về vật chất và pháp lý.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, phân khúc bất động sản nhà ở khu vực phía Nam.
Sẽ có sự phục hồi nhẹ từ nguồn cung lẫn sức cầu từ quý 3 năm nay.
Trong đó, phân khúc nhà ở giá rẻ vẫn sẽ là điểm sáng.
Khi mà đáp ứng được nhu cầu ở thực của người dân.
Theo báo cáo mới được DKRA Group công bố.
Nguồn cung phân khúc đất nền trong quý 3 sẽ khởi sắc so với quý 2.
Giao động ở mức từ 750 đến 900 nền.
Tập trung chủ yếu tại các vùng phụ cận như Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Sức cầu chung toàn thị trường dự kiến tăng nhẹ.
Nhưng khó có đột biến trong ngắn hạn.
Giao dịch phát sinh chủ yếu ở nhóm dự án đã hoàn thiện hạ tầng và pháp lý.
Nhà ở giá rẻ vừa túi tiền.
Vẫn là phân khúc bất động sản nhận được nhiều sự quan tâm nhất.
Bởi dòng sản phẩm này vẫn có tính thanh khoản tốt và lực cầu rất mạnh.
Do đó, trong khoảng thời gian gần đây.
Nhiều doanh nghiệp lớn trong lĩnh vực bất động sản.
Như Hưng Thịnh, Beacons, Sun Group, Him Lam.
Đã tham gia vào việc làm nhà ở cho người có thu nhập thấp.
Việc các doanh nghiệp cũng bắt tay làm nhà ở vụ túi tiền.
Đồng nghĩa tính bền vững của phân khúc này cao hơn.
Giải cơn khát nhà ở của người dân.
Thị trường bất động sản năm 2023.
Có thể sẽ là thời điểm kích hoạt mạnh phân khúc nhà ở vừa túi tiền.
Đáp ứng nhu cầu an cư của nhóm đối tượng thu nhập thấp.
Góp phần thúc đẩy an sinh xã hội và kinh tế.
Theo báo cáo thực trạng nhân sự ngành sản xuất năm 2000.
Do Navigos Group, đơn vị cung cấp dịch vụ tuyển dụng nhân sự hoạt động 20 năm tại Việt Nam.
Cho biết, để ứng phó với tình trạng giảm thu nhập.
Do doanh nghiệp thu hẹp sản xuất.
Lao động phải cắt bớt chi phí sinh hoạt.
Tìm cách làm thêm bên ngoài.
Báo cáo được thực hiện dựa trên nguồn dữ liệu phân tích hơn 1.000 lao động làm việc ở nhiều vị trí.
Và 500 doanh nghiệp quy mô từ dưới 100 đến hơn 10.000 lao động thuộc nhóm ngành sản xuất.
Như dệt may, da dày, hàng tiêu dùng, thực phẩm, sản phẩm công nghiệp.
Để ứng phó với khó khăn, một bộ phận doanh nghiệp sẽ chọn thu hẹp quy mô sản xuất.
Với hình thức đóng cửa nhà máy, giảm dây chuyền, bớt giờ làm và cắt giảm lao động.
Khó khăn của doanh nghiệp kéo theo thu nhập của lao động giảm mạnh.
Thống kê, có 58% lao động ngành sản xuất bị giảm thu nhập từ 30 đến 50%.
34% bị giảm 10%.
Và cá biệt có 2% lao động bị giảm nhiều hơn 50% tổng lương.
Điều này dẫn đến 60% lao động chọn phương án cắt giảm chi phí sinh hoạt.
Tìm việc làm thêm từ bên ngoài.
Và 3% tăng ca nhiều hơn khi có cơ hội.
Cắt giảm chi phí sinh hoạt là phương án gần như đầu tiên.
Khi lao động gặp khó khăn về tài chính, thu nhập giảm do ít việc.
Mưa kéo dài trong vài tuần qua đã khiến giá của nhiều loại rau củ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng khoảng 20.
Thậm chí là có loại tăng gấp đôi so với thời điểm đầu vụ vào tháng 6 năm 2022.
Mức tăng này được xem là kỷ lục trong 2 năm qua, đặc biệt là các loại rau ăn lá.
Cụ thể, rau xà lách hiện phổ biến từ 40.000 đồng đến 60.000 đồng trên 1 kg.
Tăng 10 đồng đến 13 đồng trên 1 kg.
Cà chua, khoai tây, cà rốt 25 đồng đến 35 đồng trên 1 kg.
Bầu, bí, mướp, dưa leo, khổ qua, cà tím giá cũng đang ở mức cao với khoảng 20.000 đồng đến 30.000 đồng trên 1 kg.
Các loại rau ăn lá như cải bẹ, cải thìa, cải xanh, cải ngọt, rau dền, tần ô.
Từ 20.000 đồng đến 40.000 đồng trên 1 kg tùy loại.
Theo nhiều thương lái, giá rau tăng cao chủ yếu nguồn cung rau thiếu hụt.
vì ảnh hưởng mưa bão ở nhiều khu vực.
Trong đó vựa rau lớn là Đà Lạt hiện cho sản lượng thấp.
Đặc biệt rau ăn lá bị hư hỏng nhiều do mưa, ngập.
Hiện nay giá tôm trên thị trường giảm mạnh gần như là chạm đáy.
Trong khi thì chi phí tăng cao khiến cho người nuôi tôm lâm vào cảnh thua lỗ triền miên.
Khiến nhiều người nuôi treo ao bỏ đầm.
Theo phản ánh của bà con nông dân, chưa bao giờ giá tôm lao dốc như hiện nay.
Giảm sâu từ 40 đến 50% so với cùng kỳ năm trước.
Tương đương với 80.000 đồng đến 100.000 đồng trên 1 kg.
Hiện tôm sú loại 30 con, mỗi kg giá 105 đến 110 ngàn đồng.
Con có giá khoảng 160.000 đồng, giảm 80 đến 100.000 đồng so năm rồi.
Tôm thẻ loại 100 con giá 75 đồng mỗi kg, giảm từ 20 đến 30 đồng so với cùng kỳ.
Trước tình hình giá cả xuống thấp, một số nông dân chọn cách nuôi thưa để hạn chế rủi ro.
Tình trạng này không chỉ ảnh hưởng việc duy trì sản xuất của người dân.
Mà còn tác động không nhỏ đến mục tiêu xuất khẩu.
Tỷ đô mà tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu và Sóc Trăng kỳ vọng đối với ngành tôm.
Nguyên nhân khiến giá tôm xuống thấp là do tình hình xuất khẩu gặp khó khăn.
Lượng tồn kho tăng khiến nhu cầu tiêu thụ và nhập khẩu tại các thị trường giảm.
Về lâu dài, nông dân cần phải hướng đến quy trình nuôi tôm hiệu quả, bền vững.
Nhiều chủ cửa hàng ở phố đồ thể thao trên đường Huyền Trân Công Chúa, quận 1, tp Hcm.
Bị đưa vào tình cảnh khó khăn, không kịp trở tay khi bất ngờ nhận thông báo.
Từ Trung tâm Thể dục Thể thao quận 1 về việc ngừng cho thuê mặt bằng.
Con đường chỉ vài chục mét nhưng có rất nhiều cửa hàng buôn bán đồ thể thao san sát nhau.
Tuy nhiên, một tháng trở lại đây, các cửa hàng thể thao ở khu vực này đã chịu khá nhiều khó khăn.
Khi đồng loạt giảm giá lên đến 70% tất cả các mặt hàng để xả hàng.
Thậm chí, một số cửa hàng đã phải tháo dỡ và thanh lý toàn bộ thiết bị nội thất.
để đóng cửa, bàn giao lại mặt bằng. Trong khoảng là độ khoảng một tháng thông báo cho bà con ở đây là thu dọn để thanh lý mặt bằng á, thì hàng hóa các thứ là còn tồn đọng rất là nhiều, thành thử là rất là khó khăn đối với bà con ở đây. Có những người mà họ sale đến 70% là chị biết là khó khăn như thế nào. Từ tháng 7, đầu tháng 7 đến giờ thì bà con là rất hoang mang, là xôn xao, hàng hóa phải đổ chồn đổ đống ra là để bán đổ bán tháo lên.
Nào cũng bán hết á, giờ nhà nước yêu cầu lấy thì cũng phải trả lại.
Nhưng mà nếu sau này có tái tạo lại thì trước tiên là phải ưu tiên cho những người được kinh doanh ở đây.
Để được là kinh doanh tiếp và ký tiếp hợp đồng.
Con đường này đã có nhiều sự thay đổi từ khi những cửa hàng bán đồ thể thao về đây kinh doanh buôn bán.
Những chủ cửa hàng ở đây đã quen với việc buôn có bạn, bán có phường.
Điều này không chỉ thuận lợi cho người bán mà cả với những người mua.
Vì vậy, việc thay đổi địa điểm.
Tìm mặt bằng mới để kinh doanh đối với họ là một điều không hề dễ dàng.
Trung tâm lấy lại mặt bằng quá gấp.
Thử ra là các cái hộ kinh doanh chưa thuê được mặt bằng khác.
Mà để kiếm được một cái khu vực để bán đồ thể thao là rất là khó.
Thử ra là cũng mong là trên trung tâm là xem xét lại cho các hộ kinh doanh.
Để được tiếp tục khắc phục lại để kinh doanh tiếp.
Trải qua nhiều năm buôn bán tại đây.
Những tiểu thương cũng đã góp phần biến nơi này trở thành một điểm kinh doanh nổi tiếng của thành phố Hồ Chí Minh.
Việc ngừng cho thuê mặt bằng để để lại nỗi tiếc nuối trong lòng các chủ cửa hàng và người dân.
Đã gắn bó với khu vực này trong suốt nhiều năm qua.
Huyện ủy, Ủy ban Nhân dân huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Với tinh thần không khoan nhượng với nạn khai thác cát trái phép.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Những năm trước, tình trạng khai thác cát trái phép trên địa bàn huyện Tánh Linh.
Gây bức xúc cho nhiều người dân địa phương.
Do lợi nhuận cao nên các đối tượng bất chấp mọi thủ đoạn.
Hoạt động một cách tinh vi để đối phó với cơ quan công an.
Không những thế, nhiều đối tượng còn bất chấp tìm cách chống trả nếu bị phát hiện truy đuổi.
Trước tình trạng trên, lực lượng công an.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đã căng sức đấu tranh quyết liệt với các đối tượng cát tặc.
Tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ các cái hoạt động của các cái doanh nghiệp được cấp phép.
Và các cái doanh nghiệp mà đã cấp phép nhưng mà chưa hoàn thiện cái thủ tục.
Để yêu cầu các doanh nghiệp này thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Nhằm là đảm bảo cái tình hình khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn thì được là ổn định.
Ngoài việc tổ chức tuần tra kiểm soát.
Ủy ban nhân dân huyện Tánh Linh chỉ đạo các đơn vị chuyên môn.
Phối hợp với công an huyện xây dựng mối quan hệ chặt chẽ với người dân.
Để phát huy vai trò trách nhiệm của người dân trong việc phát hiện trình báo.
Đặc biệt công tác tuyên truyền, giáo dục ý thức trách nhiệm cho mỗi người dân.
Để họ thấy được những hậu quả của khai thác cát.
Riêng những đối tượng có ý định khai thác cát lậu.
Cũng phải nhận thức được tính răn đe của pháp luật mỗi khi đã vi phạm.
Chính quyền địa phương cũng đã xác nhận và cho nghỉ phép rất là nhiều.
Và cũng nơi được sự là bà con cũng chấp hành.
Và cũng tôn trọng và cũng có sự bắt phà bè gì của những người họ hút trái phép.
Cũng đã đem về được ủy ban rồi.
Rồi bà con cũng chúng ta cũng thấy hôm nay cũng thực hiện tốt.
Cũng không có cái gì để xảy ra trong vấn đề hút nữa.
Qua cái mùa nước lớn thì nguy cơ thì nó sẽ là nước lên.
Sẽ có cái manh mún là lén lút ra khai thác.
Trên cơ sở chúng tôi cũng có kế hoạch, có phương án.
Cùng phối hợp.
Với lại huyện để có cái phục bắt để mà xử lý.
Theo quy định.
Trên cơ sở cam kết đó là buộc phải di dời các phương tiện.
Hồi trước giờ mà để lại trên lòng hồ cũng như sông La Ngà.
Thì phải ra khỏi quận.
Để việc kiểm tra xử lý có hiệu quả.
Ngăn chặn tình trạng khai thác khoáng sản trái phép.
Công an tỉnh Bình Thuận chủ trì phối hợp.
Ủy ban nhân dân huyện Tánh Linh.
Ủy ban nhân dân huyện Đức Linh.
Chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Ủy ban nhân dân các xã thị trấn giáp ranh.
Triển khai kiểm tra xử lý các phương tiện vi phạm.
Đồng thời quy trách nhiệm cho từng đơn vị.
Được sự chỉ đạo và hỗ trợ thêm của lực lượng của tỉnh.
Và quyết liệt của địa phương.
Thì phải nói là.
Chúng tôi cũng đã xử lý cơ bản.
Và đã sạch sẽ.
Cái việc mà khai thác trái phép trên sông La Nga.
Đối với lại biển Lạc thì chúng tôi đã.
Hộp không dưới.
Để rồi ban hành được kế hoạch.
Cùng với hai huyện ký.
Và sau đó thì chúng ta sẽ dùng những cái bước.
Từ mềm mỏng cho đến quyết liệt.
Thì những cái bước mà mời lên.
Để cho những cái tàu đó thấy rằng.
Cái việc mà các anh sử dụng phương tiện trước đây.
Khi còn giấy phép.
Các anh không mang ra là không được.
Ủy ban nhân dân huyện Tánh Linh.
Đã tập trung chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Đoàn kiểm tra liên ngành và lực lượng công an xã Gia An.
Công an huyện Tánh Linh.
Tăng cường tuần tra kiểm tra hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Tại khu vực hồ Biển Lạc.
Do đó ổn định được tình hình an ninh trật tự.
Trực tự an toàn xã hội tại địa phương.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Với việc thực hiện quyết liệt và gắt gao.
Đã trả lại sự trong xanh cho hồ Biển Lạc.
Nhiều người dân đánh bắt cá tại hồ Biển Lạc cho biết.
Họ đã rất vui khi trong lòng hồ.
Không còn đoàn tàu với tiếng máy nổ ầm ĩ hút cát.
Nay hồ Biển Lạc đã trong xanh trở